Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, do không khí lạnh cũng như hội tụ gió tiếp tục suy yếu.
Nên tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Phổ biến ít mưa với nền nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm ở mức là 15 hai mươi năm độ.
Sau đó từ chiều tối mai, do không khí lạnh được tăng cường bổ sung.
Nên nền nhiệt độ sẽ lại có xu hướng giảm nhẹ.
Vì vậy quý vị và các bạn vẫn cần chủ động có biện pháp giữ ấm để bảo vệ sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng chỉ có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt độ giao động ở ngưỡng là từ 14 đến 24 độ.
Sau đó từ đêm mai, khi không khí lạnh bổ sung.
Thì nền nhiệt độ về đêm sẽ giảm nhẹ.
Có ban ngày thì sẽ có nắng nhiều hơn.
Nên mức nhiệt trưa chiều lại tăng lên đôi chút.
Ngoài ra thì lúc sáng sớm tại Bắc Bộ vẫn có sương mù nhẹ rải rác.
Vì vậy người dân cần lưu ý hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Đối với các tỉnh miền Trung, do nhiễu động gió đông suy yếu dần.
Nên mưa cũng có xu hướng giảm tạm thời.
Nhưng từ ngày 27 trở đi.
Thì mưa lại có xu hướng gia tăng trở lại.
Tại khu vực các tỉnh từ Quảng Bình đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to và rất to.
Mưa lớn được dự báo sẽ kéo dài.
Nên người dân cần đề phòng cảnh giác.
Với nguy cơ xảy ra lũ quét, ngập úng cục bộ nguy hiểm.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai mưa cũng tạm thời giảm.
Nhưng từ ngày kia, khi chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Thì mưa cũng sẽ tăng trở lại.
Với nhiều điểm có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Người dân cần tiếp tục đề phòng với nguy cơ cao.
Xảy ra lũ quét, xa lở đất rất nguy hiểm.
Tại vùng cao Tây Nguyên.
Trong hôm nay và ngày mai chỉ có mưa rông.
Ở diện giải rác vào lúc chiều tối.
Nhưng từ ngày 27, khi nhiễu động gió đông trên cao.
Hoạt động mạnh trở lại.
Thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nên nhiệt độ tại đây chưa có nhiều biến đổi. Ngày.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng duy trì mưa rông rải rác.
Vào lúc chiều tối trong hôm nay và ngày mai.
Sau đó từ ngày 27, khi chịu ảnh hưởng.
Của hệ thống gây mưa đã phân tích ở trên.
Thì mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh.
Với nhiều điểm xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Về nhiệt độ, mức nhiệt độ cao nhất.
Trong ngày tại đây vẫn ở xung quanh ngưỡng.